Ngày 1 tháng 6 tại thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum, Hội Bảo vệ quyền trẻ em và Hội Bảo trợ người khuyết tật tỉnh đã tổ chức buổi giao lưu với trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tiêu biểu lần thứ hai năm 2000.
Tại buổi giao lưu, các tổ chức cá nhân tham dự đã ủng hộ hơn 550 triệu đồng cho quỹ hỗ trợ trẻ em và người khuyết tật nghèo.
Bên cạnh đó, các đoàn từ thiện cũng trao 240 phần quà, mỗi phần quà trị giá 200.000 đồng cho các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tiêu biểu có mặt tại buổi giao lưu.
Trong 5 tháng đầu năm 2020, hội đã tổ chức vận động và có 128 tổ chức, cá nhân, nhà hảo tâm ủng hộ hơn 1 tỷ đồng cho quỹ hỗ trợ trẻ em và người khuyết tật nghèo.
Từ các nguồn hỗ trợ đó, hội đã hỏi thăm, trợ giúp trên 2.000 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, người khuyết tật và người nghèo với tổng số kinh phí lên đến 700 triệu đồng.